Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Giàu, chú huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.

Công an thị trấn Vĩnh Bình phối hợp cùng công an xã Thạnh Mỹ Tây kiểm tra hành chính phòng trọ thì phát hiện bắt giữ Giàu cùng tang vật.